Trên địa bàn tỉnh Yên Bái có gần 600 cửa hàng đại lý kinh doanh thuốc bảo vệ thực vật.
Trung bình mỗi năm, các cửa hàng đại lý này lại cung cấp ra thị trường khoảng 100 tấn thuốc.
Với nhiều chủng loại khác nhau. Từ năm 2016 cho đến nay.
Qua các cuộc thanh tra, kiểm tra đã phát hiện ra nhiều vi phạm.
Các cửa hàng kinh doanh thường vi phạm các lỗi như buôn bán thuốc bảo vệ thực vật quá hạn sử dụng.
Không có chứng chỉ hành nghề, không có bảng niêm yết giá, kho chứa thuốc chưa đúng nơi quy định.
Cùng với đó, các trạm trồng trọt và bảo vệ thực vật tại tỉnh Yên Bái đã tiến hành kiểm tra.
Trên 200 hộ nông dân về sử dụng thuốc bảo vệ thực vật và phát hiện 55 hộ vi phạm.
Các vi phạm chủ yếu là không bảo đảm lượng nước, không có bảo hộ lao động.
Sử dụng thuốc bảo vệ thực vật không đúng nồng độ, liều lượng, sử dụng thuốc không đúng thời điểm.
Cá biệt, một số người dân sau khi sử dụng đã vứt vung vãi vỏ bao bì thuốc bảo vệ thực vật.
Trên các cánh đồng kênh mương gây ảnh hưởng đến môi trường và nguồn nước.
Trước thực trạng lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật như hiện nay.
Tri cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật Yên Bái đã tham mưu cho Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Trong thời gian tới, đẩy mạnh việc phối hợp với các ngành chức năng và chính quyền các địa phương.
Tăng cường thanh tra, kiểm tra các tổ chức cá nhân tham gia buôn bán thuốc bảo vệ thực vật trên địa bàn.
Xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và thay đổi tập quán của nông dân.